Thưa quý vị, chiều tối nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội, thực hiện đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
cho đối tượng thu nhập thấp công nhân khu công nghiệp giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, lãnh đạo các bộ, ngành trung ương và đại diện các ngân hàng.
Với quy mô gần 115.400 căn. Số lượng dự án đã được chấp thuận chủ trương đầu tư là 300 dự án với quy mô gần 264.000 căn. Về nguồn vốn hỗ trợ 120.000 tỷ đồng theo nghị quyết số 33 của Chính phủ.
Bộ Xây dựng đã cải cách thủ tục hành chính, chỉnh lý, rút gọn điều kiện của nhà đầu tư dự án nhà ở xã hội.
Được vay nguồn vốn 120.000 tỷ đồng.
Đến nay, các ngân hàng thương mại đã giải ngân với số tiền 1.144 tỷ đồng cho cả chủ đầu tư và cho người mua nhà.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành phố lớn tập trung nhiều khu công nghiệp như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ, Long An.
Có tỷ lệ thực hiện nhà ở xã hội thấp so với mục tiêu của đề án.
Việc giải ngân gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội còn chậm.
Các doanh nghiệp đầu tư nhà ở xã hội gặp khó khăn trong việc tiếp cận đất đai.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh việc phát triển nhà ở xã hội là chính sách rất nhân văn của Đảng.
Nhà nước có ý nghĩa quan trọng, góp phần cụ thể hóa, thể chế hóa chủ trương của Đảng về an sinh xã hội.
Không để ai bị bỏ lại phía sau và góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, hỗ trợ người khó khăn, công nhân lao động tại các khu cụm công nghiệp, thành phố lớn.
Thủ tướng yêu cầu cần đa dạng hóa nguồn lực phát triển nhà ở xã hội, các thủ tục, điều kiện cho vay vốn phải đơn giản hơn.
Các bộ Tư pháp, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Xây dựng khẩn trương phối hợp với Chính phủ.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội đưa vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Trình Quốc hội quyết định việc xây dựng ban hành nghị quyết cho phép luật đất đai, luật nhà ở, luật kinh doanh bất động sản có hiệu lực sớm từ ngày 1.
Sớm áp dụng các quy định về chính sách ưu đãi cho dự án nhà ở xã hội, quyền thế chấp tài sản, quyền sử dụng đất đai của dự án nhà ở xã hội.
Bộ Xây dựng, Bộ Tài nguyên Môi trường và Ngân hàng Nhà nước tập trung xây dựng sớm ban hành các cái nghị định cơ bản.
14 cái nghị định đã được các đồng chí trình và đang thẩm định rồi.
Các vấn đề có liên quan đến nhà ở xã hội cần phải làm ưu tiên sớm.
Trên tinh thần là cắt giảm tối đa cái thủ tục hành chính, tăng cường phân cấp phân quyền để giảm tối đa cái thời gian chi phí thực hiện cái dự án nhà ở xã hội này.
Tránh cái phiền hà sách nhiễu cho người dân, chịu trách nhiệm cho rà soát lại cái quỹ đất 20% đấy.
Cùng với đó, Bộ Xây dựng chủ trì thường xuyên đôn đốc phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Giám sát việc thực hiện đề án xây dựng.
Ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội.
Phát huy kinh nghiệm triển khai gói tín dụng 30.000 tỷ đồng trước đây.
Hướng dẫn các địa phương xây dựng chiến lược nhà ở.
Sớm hoàn thiện quy trình đầu tư xây dựng nhà ở xã hội.
Ban hành theo thẩm quyền hoặc trình ban hành.
Trong đó nghiên cứu việc thực hiện song song.
Đồng thời các thủ tục, ban hành tiêu chuẩn, quy trình thống nhất cho các địa phương trên cả nước.
Nghiên cứu chuyển mục đích sử dụng nhà ở tại các khu tái định cư chưa sử dụng sang nhà ở xã hội.
Ngân hàng Nhà nước phụ trách việc thu xếp tín dụng cho cả người mua, người bán.
Khẩn trương chỉ đạo các ngân hàng thương mại nhà nước lớn.
Chung tay cùng doanh nghiệp nghiên cứu xây dựng cung cấp gói tín dụng cho người mua.
Mở rộng gói tín dụng, kéo dài thời gian vay lên 10 đến 15 năm.
Lãi suất ưu đãi thấp hơn từ 3 đến 5% so với vay thương mại thông thường.
Chủ trì phối hợp với các bộ nghiên cứu hướng dẫn các ngân hàng thương mại.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp thế chấp, vay vốn thực hiện các dự án nhà ở xã hội đơn giản, thuận lợi hơn.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng giao nhiệm vụ cho Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước sớm bổ sung nguồn vốn ngân sách nhà nước thực hiện cho vay nhà ở xã hội.
thông qua ngân hàng chính sách xã hội giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Và sớm nghiên cứu thành lập quỹ về nhà ở xã hội để không ai bị bỏ lại phía sau.